Trước đó vào sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và Tỉnh ủy Nam Định đã tổ chức lễ dâng hoa dâng hương.
Tại nhà lưu niệm và tượng đài cố Tổng Bí thư Trường Trinh.
Đồng chí Trường Trinh, tên thật là Đặng Xuân Khu, là nhà lãnh đạo kiệt xuất của cách mạng Việt Nam.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con ưu tú của quê hương Nam Định.
Trải qua các thời kỳ với hơn 60 năm hoạt động cách mạng và 3 lần giữ cương vị Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Trường Trinh đã có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Tại lễ dâng hương tưởng niệm Tổng Bí thư Trường Trinh, các đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với những cống hiến của cố Tổng Bí thư Trường Trinh đối với quê hương đất nước và dân tộc.
Trước đó, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đại biểu đã đến dâng hoa dâng hương tại nhà lưu niệm Tổng Bí thư Trường Trinh.
Ở làng Hành Thiện, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, quê hương Tổng Bí thư Trường Chinh.
Đây là ngôi nhà lưu giữ nhiều sự kiện lịch sử quan trọng của địa phương.
Cũng như cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Trường Trinh.
Nơi đây có thời kỳ là cơ sở in tài liệu, sách báo tuyên truyền phục vụ cách mạng.
Đồng thời còn là nơi nuôi giấu đồng chí Trường Trinh trong những lần về hoạt động.
Và chỉ đạo phong trào cách mạng tại quê nhà.
Ngày nay, nhà lưu niệm đồng chí Trường Trinh là nơi đón tiếp các đoàn khách cùng nhân dân đến thăm viếng.
Vừa là nơi tuyên truyền giáo dục tinh thần truyền thống hiếu học, yêu nước và cách mạng của quê hương.